Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk cho biết, những năm gần đây, do giá cả biến động bất lợi nên diện tích nhiều loại cây trồng lâu năm trên địa bàn tỉnh đều giảm.
Riêng diện tích cây hồ tiêu bất chấp giá giảm sâu nhưng diện tích vẫn tăng mạnh, vượt khỏi tầm kiểm soát của ngành nông nghiệp.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, sở dĩ diện tích hồ tiêu tăng mạnh, vượt xa quy hoạch không thể kiểm soát được là do những năm gần đây giá hạt tiêu tăng cao.
Nông dân chạy đua theo thời giá, ồ ạt chuyển đổi từ các cây trồng khác sang trồng tiêu.
Bất chấp điều kiện thổ nhưỡng, đất đai không phù hợp, để loại cây trồng này đối mặt với nguy cơ cao bùng phát dịch bệnh trên diện rộng.
Trước tình hình diện tích cây hồ tiêu vượt xa so với quy hoạch, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo bà con cần thăm vườn thường xuyên.
Chú ý khâu vệ sinh, chăm bón đúng kỹ thuật, trồng xen các loại cây khác để cân bằng hệ sinh thái trên vườn cũng như bảo đảm nguồn thu ổn định nếu chẳng may cây hồ tiêu xảy ra dịch bệnh.